Lễ hội khinh khí cầu quốc tế lần thứ hai được tổ chức tại cao nguyên Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Đã thu hút đông đảo du khách đến xem và trải nghiệm.
Và điều đặc biệt là lễ hội khinh khí cầu quốc tế này được tổ chức đúng dịp lễ tình nhân 14 tháng 2.
Đây có lẽ là điều vô cùng tuyệt vời đối với các bạn trẻ.
Họ sẽ có những trải nghiệm ngọt ngào và mới lạ khi được bay trên khinh khí cầu ngắm toàn cảnh cao nguyên Mộc Châu.
Hình ảnh những quả khinh khí cầu đầy màu sắc bay lượn trên bầu trời cao nguyên Mộc Châu.
Tạo nên một khung cảnh đẹp trong dịp lễ tình nhân năm nay.
Nhiều đôi bạn trẻ và du khách quốc tế đã chọn Mộc Châu với lễ hội bay khinh khí cầu quốc tế lần thứ hai.
Là điểm đến lý tưởng trong ngày lễ đặc biệt này.
Thích Mộc Châu đã lâu rồi á, nhưng mà hôm nay mới chọn Mộc Châu làm điểm đến của mình mới có cơ hội. Và cũng thật tình cờ thì đến đây vào dịp này thì có cái lễ hội khinh khí cầu ạ. Ở đây thì rất là thích không khí nơi này, rất là trong lành, thoải mái. Xong đến đây là nhìn khinh khí cầu nhiều màu sắc nữa, khá là đẹp ạ, rất là thích, rất là độc đáo ạ. Yeah, I just arrived yesterday and we went to the Chúng tôi vừa tới đây hôm qua và đã đi thăm các đồi chè. Tôi rất thích ngắm.

nhiều đôi bạn trẻ và du khách quốc tế đã chọn mộc châu với lễ đặc biệt này
nhiều đôi bạn trẻ và du khách quốc tế đã chọn mộc châu với lễ đặc biệt này
Khinh khí cầu quốc tế. Lễ hội cũng đã tạo ra sản phẩm du lịch hiện đại mới lạ, độc đáo tại khu du lịch quốc gia Mộc Châu.
Lễ hội khinh khí cầu quốc tế thành công sẽ là cơ sở để ban tổ chức lựa chọn Mộc Châu là địa điểm tổ chức lễ hội khinh khí cầu định kỳ vào dịp lễ tình nhân Valentine hàng năm.